Thưa quý vị và các bạn, những ngày vừa qua thì người dân cả nước cùng dõi theo quá trình cứu nạn cháu bé Thái Lý Hạo Nam sinh năm 2000.
Bị rơi xuống và mắc kẹt trong ống cọc bê tông tại công trường thi công dự án cầu Rọc Sen, xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Và theo lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp thì dự kiến thời gian đưa trụ bê tông sâu 35 m lên khỏi mặt đất và cứu cháu bé sẽ hoàn tất trong ngày hôm nay, mùng 4 tháng 1.
Vâng, đây không phải là lần đầu tiên những vụ tai nạn thương tích xảy ra đối với trẻ em tại các công trình đang thi công.
Trước đó vào ngày 19 tháng 12 thì công an tỉnh Đồng Nai cũng đã tiến hành giải cứu một cháu gái 5 tuổi bị rơi xuống hố cọc ép bê tông sâu 15 mét.
Tại công trường xây dựng khu đô thị Thăng Long Home, Hiệp Phước, thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Vâng, cần phải rút ra những bài học như thế nào trong việc đảm bảo an toàn các công trình đang thi công.
Hạn chế đến mức thấp nhất các tai nạn thương tích có thể xảy ra.
Đặc biệt là đối với trẻ em, để những sự việc đau lòng sẽ không còn xảy ra.
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay với khách mời là ông Nguyễn Trọng An, nguyên Phó Cục trưởng Cục Trẻ Em.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ cùng phân tích cụ thể hơn về vấn đề này.
Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ạ.
Vâng thưa ông, theo dõi vụ việc xảy ra tại Đồng Tháp và quá trình khó khăn của lực lượng chức năng.
Khi giải cứu cháu bé thì cá nhân ông có đánh giá như thế nào về những nguy cơ có thể gây hại đến sức khỏe và tính mạng của trẻ em xảy ra tại các công trình đang thi công ạ?
Vâng, đúng là cái sự việc mà chúng ta đang trao đổi đây thật là đau xót và chúng ta đang mong đợi có một cái sự mầu nhiệm thần kỳ nào đến với em.
Nhưng chúng ta cũng thấy rằng là cái trách nhiệm của người lớn rất quan trọng.
Tất cả những công trường thi công, những cán bộ trực tiếp thi công cũng như người quản lý bảo vệ phải luôn luôn tuân thủ pháp luật.
Vì pháp luật đã quy định rất là rõ.
Những cái công trường mà gây ra những các cái vấn đề nguy hại hay là ảnh hưởng như thế thì cố gắng là tuân thủ là có biển báo, có rào chắn, có người cảnh giới để đảm bảo rằng là nó không đặt ra những cái bẫy nguy hiểm cho các trẻ em.
Vì trẻ em không phát hiện được, không biết lường trước được sự nguy hiểm.
Trẻ em nó mải chơi, nó vui chơi, nó giải trí, nó sa vào đấy một cái bẫy thì cực kỳ nguy hiểm.
Cho nên rất mong người lớn chúng ta hãy tuân thủ pháp luật và có một cái đạo đức công vụ để chấp hành tốt, đảm bảo đừng bày ra, đừng đặt ra những cái bẫy nguy hiểm đối với trẻ em, gây nguy hiểm cả tính mạng về thể chất và sức khỏe tinh thần.
Không phải một hai vụ việc mà trên thực tế chúng ta đã ghi nhận rất là nhiều trường hợp trẻ bị thương tích khi lại gần các công trình đang xây dựng, bị rơi vào các hố cọc công trình.
Chúng ta cần phải nhìn nhận lại như thế nào về việc tuân thủ các quy định, nguyên tắc đảm bảo an toàn tại các công trình đang thi công?
Vâng, đúng như vậy.
Vì cái tai nạn thương tích trẻ em là luôn luôn rình rập.
Từ trong ngôi nhà mình tưởng là an toàn cũng đã mất an toàn rồi.
Rồi ra đến cộng đồng, rồi đến các cái gọi là trường học và các nơi vui chơi giải trí.
Ở đây ta nói chuyện đến cái câu chuyện mà em bé bị tọt xuống các hố công trình.
Chúng ta chỉ tính ngay sau 6 tháng cuối năm 2022 này thôi.
Từ là Bình Dương em bé tụt xuống, Đồng Nai em bé tụt xuống hố, Quảng Ninh em bé tụt xuống hố khoan.
Đầy rẫy và ngay kể cả Đồng Tháp đấy nữa.
Ở Sa Đéc, thành phố ngay bên cạnh sông, cũng đào hố công trình làm đường và cũng tụt một em bé gái xuống để chết.
Như vậy có nghĩa là ta muốn nhắc lại, luật pháp quy định rất rõ trong luật lao động, trong luật an toàn lao động.
Rồi luật xây dựng, rồi đặc biệt là có cái nghị định số 22 2021 là quy định rất rõ những các cái yêu cầu.
Mà một cái công trường làm việc, một cái công trình mở là phải có sự an toàn như thế nào đối với bản thân người lao động.
Người xây dựng, người làm việc và cái nguy cơ những người đi xung quanh, đặc biệt là trẻ em.
Vì trẻ em nó đâu nó biết được sự nguy hiểm, nó không lường trước được sự nguy hiểm, cho nên là nó có thể đến.
Nó tọt vào, nó rơi xuống, nó đi tìm kiếm nó các thứ và nguy cơ rất cao.
Và trong công điện chỉ đạo tập trung cứu nạn, khắc phục hậu quả sự cố tai nạn xảy ra tại Đồng Tháp.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã yêu cầu rất rõ Bộ trưởng các bộ Xây dựng, Giao thông Vận tải.
Chủ tịch ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, bảo đảm tuyệt đối an toàn trong quá trình thi công tại các công trình dự án.
Và rõ ràng đây là việc làm rất cần thiết ngay lúc này và cần phải thực hiện để phòng ngừa.
Không để xảy ra các sự cố tai nạn tương tự.
Vậy ý kiến của ông về vấn đề này như thế nào?
Vâng, đúng là như vậy.
Bảo vệ trẻ em là phải tập trung vào khâu phòng ngừa chứ không phải bảo vệ trẻ em đợi nó xảy ra rồi.
Bắt đầu đi cứu giúp với các thứ.
Đấy là cái công đoạn 3, tất cả đều được quy định trong luật.
Luật 2016, luật trẻ em 2016 là quy định là kiện toàn mạng lưới bảo vệ trẻ em ba cấp độ.
Ưu tiên vào cấp độ phòng ngừa.
Phòng ngừa là gì?
Bảo đảm loại bỏ các nguy cơ mất an toàn, nguy cơ gây tai nạn thương tích cho trẻ em.
Nguy cơ em bị xâm hại và bạo lực, phát hiện sớm, ngăn chặn sớm, không để nó xảy ra.
Chúng ta có luật từ lâu rồi, chúng ta có luật an toàn lao động, luật xây dựng.
Luật gọi là các cái nghị định mà gọi là xử phạt vi phạm hành chính trong công tác xây dựng và an toàn lao động.
Chúng ta có đầy, chỉ yêu cầu những người làm việc, những cán bộ công chức và những người làm việc tuân thủ.
Tuân thủ luật pháp và có cái đạo đức công vụ.
Biết rằng là nếu mình không có biển báo, không có rào chắn, không ngăn.
Thì sẽ tạo ra những cái bẫy nguy hiểm cho chính con em mình rồi cho là trẻ em xung quanh.
Cho nên phải tuân thủ pháp luật, phải có đạo đức công vụ.
Thủ tướng ra công điện nhắc nhở và tôi rất mong là phải xử lý nghiêm minh.
Tất cả những cái trường hợp nào mà gây ra mất an toàn như cái dạng như thế này.
Mà suốt nửa năm 2022 chúng ta xảy ra liên tục như thế này.
Trẻ em là đối tượng rất dễ bị tổn thương, bị ảnh hưởng đến sức khỏe và tính mạng.
Và luôn cần được bảo vệ.
Những vụ việc đau lòng vừa xảy ra là điều mà không ai mong muốn.
Và bài học chúng ta cần phải rút ra ở đây là gì thưa ông?
Bài học rút ra ở đây thì tôi rất mong muốn là chúng ta vẫn phải thực hiện.
Làm thế nào kiện toàn cái hệ thống bảo vệ trẻ em ba cấp độ.
Ưu tiên cấp độ 1 đó là cấp độ phòng ngừa.
Mức độ phòng ngừa đó là gì?
Toàn bộ các bậc cha mẹ, những người lớn, những người chăm sóc trẻ.
Đều phải được có được hỗ trợ về kỹ năng, về kiến thức bảo vệ trẻ em.
Phòng tránh cho trẻ em, hỗ trợ cho trẻ em các kỹ năng.
Phòng ngừa bạo lực xâm hại, phòng ngừa tai nạn thương tích.
Phòng ngừa đuối nước, tất cả để cho các em bé tự có thể bảo vệ được mình.
Và biết được lường trước là nguy hiểm, chẳng may xảy ra nguy hiểm.
Thì biết cách thoát thân, tháo chạy như thế nào khi cháy, khi nổ.
Khi ngã xuống nước ra làm sao.
Đó là các bậc cha mẹ và những người lớn chăm sóc trẻ.
Rồi tiếp đến là thầy cô giáo nhà trường.
Thầy cô giáo nhà trường phải có tài liệu, có chương trình.
Có kỹ năng để truyền lại cho các em.
Vì là các em bé học ở trường cũng rất nhiều thời gian.
Cho nên là truyền lại cho các em từ là chính khóa đến ngoại khóa.
Để hỗ trợ các em bé kỹ năng sống, các em bé có thể tự bảo vệ được mình.
Rồi sau đó rồi đến các cái quy định về pháp luật.
Về trách nhiệm, về nghị định các thứ.
Thì tất cả những người lớn phải tuân thủ ban hành.
Rất mong là chúng ta thực hiện đúng cái điều quy định ở luật trẻ em 2016.
Là kiện toàn mạng lưới cán bộ công tác xã hội ở cộng đồng.
Đó là cán bộ công tác xã hội được đào tạo, được tập huấn.
Người ta có kiến thức, người ta mới lợi dụng những cái lúc mà giờ nghỉ.
Của các bậc cha mẹ ta đến ta chuyện trò, ta truyền đạt lại.
Thì các ba mẹ mới có kiến thức truyền lại cho con chứ.
Rồi người ta phát hiện sớm, ngăn chặn sớm những vấn đề ở cộng đồng.
Những nguy cơ như kiểu là cái hố sâu rồi ao rồi là trơn trượt.
Người ta phát hiện sớm, người ta yêu cầu ngăn lại, che lại.
Ví dụ thế, tức là những người này là những người đầu tiên phát hiện.
Ngăn chặn nguy cơ không để nó xảy ra.
Cho nên là để rút kinh nghiệm vẫn tập trung vào khâu phòng ngừa.
Và đẩy mạnh các cái kỹ năng kiến thức cho các bậc cha mẹ.
Cho người chăm sóc trẻ và cho bản thân trẻ em.
Vâng, và mỗi gia đình trước thông tin về những sự cố tai nạn.
Có thể chia sẻ như thế nào với con em của mình?
Để các em có thể hiểu hơn về các biện pháp để bảo vệ bản thân, thưa ông?
Giáo dục trẻ em thì giáo dục cả hai, giáo dục cả theo hướng tích cực.
Và cả theo hướng để cho em bé nhìn thấy sự việc.
Thí dụ như là những cái giáo dục ngày xưa là nhìn thấy đấy.
Tai nạn giao thông đấy, đấy ngã đuối nước đấy, con phải tránh nhé.
Nhưng bây giờ chúng ta phải tập trung vào phòng ngừa là giáo dục theo hướng tích cực.
Con nhớ nhé, con phải tránh xa chỗ này nhé, con đừng làm việc này nhé.
Nếu xảy ra vấn đề này thì con phải xử lý thế này nhé.
Tức là ta làm thế nào khuyến khích động viên các em bé theo hướng tích cực.
Và tạo cho em bé có một cái kỹ năng sống.
Có một cái gọi là kiến thức về vấn đề phòng tránh.
Không chỉ là tai nạn thương tích chúng ta đang trao đổi.
Phòng tránh bạo lực, phòng tránh xâm hại, phòng tránh cháy nổ.
Rồi tất cả các cái vấn đề khác nữa.
Tức là em bé sẽ được tùy theo cái lứa tuổi và nhận thức của mình.
Sẽ được nhận thức từ trong gia đình đến được hỗ trợ các thầy cô giáo ở cộng đồng.
Rồi là các chính sách xã hội hỗ trợ nữa thì chắc chắn em bé sẽ được bảo vệ an toàn.
Vì em bé muốn bảo vệ chăm sóc trẻ em phải tập trung vào khâu phòng ngừa và bảo vệ trước.
Sau đó nếu xảy ra một cái thì mới đến cấp độ thứ hai.
Nhanh chóng sơ cấp cứu, nhanh chóng làm gì để đừng để lại những cái thương tổn.
Và cuối cùng mới đến cái khâu cuối cùng là cái khâu mà giải quyết hậu quả.
Những sẹo, những các cái thương tật sau này.
Kể cả cái em bé này.
Tôi muốn nói là tất cả những em bé như kiểu em bé chúng ta đang nói chuyện.
Thì không chỉ là tổn thương về cơ thể đâu.
Tổn thương về tinh thần còn ám ảnh nặng nề suốt cuộc đời.
Xin được cảm ơn ông với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi.